Hãng thông tấn Yonhap dẫn thông báo của Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc JCS cho biết.
Triều Tiên đã phóng một số tên lửa hành trình ở khu vực biển phía đông gần thành phố Sinpo, tỉnh Nam Hamgyong, Triều Tiên vào ngày hôm nay.
Đây là vụ phóng tên lửa hành trình thứ hai của Triều Tiên từ đầu năm đến nay.
Sau khi nước này phóng thử một tên lửa hành trình chiến lược về phía Hoàng Hải 4 ngày trước đó.
Hiện vẫn chưa rõ loại và số lượng tên lửa hành trình trong vụ phóng vào sáng ngày hôm nay.
Hội đồng này cho biết cơ quan tình báo Hàn Quốc và Mỹ đang phân tích các thông số kỹ thuật chi tiết của vụ phóng tên lửa hành trình.
Các nhà phân tích nhận định Bình Nhưỡng có thể sẽ tiếp tục hay thậm chí gia tăng khiêu khích.
Sau khi nước này đạt được những bước tiến đáng kể trong việc phát triển tên lửa đạn đạo.
Cũng như tăng cường hợp tác với Nga và từ bỏ mục tiêu thống nhất hòa bình với Hàn Quốc.